Mùa du lịch biển năm nay, việc bảo đảm công tác cứu hộ tại các bãi tắm ở Đà Nẵng tiếp tục là vấn đề được thành phố quan tâm và chú trọng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây tại Đà Nẵng.
Vào những ngày nghỉ cuối tuần, nhất là các buổi chiều hoặc sáng sớm, biển Đà Nẵng luôn nhộn nhịp với rất đông khách du lịch.
Mùa cao điểm, lượng khách đến tham quan, vui chơi, tắm ở các bãi biển Đà Nẵng càng tăng gấp nhiều lần.
Do đó, công tác bảo đảm cứu hộ cho du khách du lịch biển càng trở nên khó khăn hơn.
Song nhờ tinh thần trách nhiệm cao, sự phân công, bố trí túc trực hợp lý của đội ngũ cứu hộ nên luôn bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Đối với lại cái lực lượng cứu hộ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, thời gian từ tháng 2, tháng 3, tháng 4 là đội tổ chức huấn luyện cho tất cả anh em cứu hộ.
Trong cái lực lượng của đội thì rất nhiều anh.
Em được đi huấn luyện đào tạo kể cả ở nước ngoài cũng như các cái hiệp hội của Hoàng gia Anh, Hoàng gia Úc cũng đào tạo nên anh em có được cái trang bị được cái kiến thức về nghiệp vụ rất là bài bản.
Theo đó, mặc dù đội cứu hộ hiện có hơn 91 người nhưng được bố trí túc trực rất nhiều ở dọc hai tuyến biển tại 19 điểm bãi tắm công cộng và trực xuyên suốt từ 4 giờ 30 phút đến 19 giờ hàng ngày, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ.
Chính vì vậy, không chỉ người dân Đà Nẵng mà du khách đến tắm biển.
Tại các bãi tắm đều cảm thấy an tâm. Mỗi khi tắm biển ở đây thì thấy đội cứu hộ tốt, có tâm, rồi cảm thấy an toàn khi mà tắm biển. Tôi cùng cả gia đình tôi đang đi Đà Nẵng đây. Đội cứu hộ ở đây thì là cũng nhiệt tình, chu đáo và nó cảm thấy là an.
Đà Nẵng đang là mùa nắng nóng nên hàng ngày lượng khách đi tắm biển khá đông.
Song dự kiến số khách du lịch biển Đà Nẵng sẽ còn tăng gấp nhiều lần, nhất là vào dịp hè.
Vì vậy, công tác bảo đảm cứu hộ tại các khu du lịch biển, nhất là các bãi tắm công cộng, luôn là mối quan tâm hàng đầu của thành phố nhằm tạo cho người dân và du khách yên tâm mỗi khi du lịch biển ở Đà Nẵng.